Tại Yên Bái, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã thăm và làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Yên Bái về việc thực hiện nghị quyết Đại hội lần thứ 18 Đảng bộ tỉnh Yên Bái và nghị quyết Đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội ghi nhận và biểu dương những kết quả trong việc thực hiện nghị quyết Đại hội lần thứ 18 Đảng bộ tỉnh Yên Bái, Đại hội lần thứ 12 của Đảng và kiểm điểm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đánh giá cao tỉnh Yên Bái trong công tác xây dựng nông thôn mới, giảm nghèo, chuyển dịch cơ cấu kinh tế đúng hướng.
Đồng thời, tỉnh Yên Bái cần phát triển bền vững từ môi trường sinh thái gắn với ổn định an sinh xã hội và chú trọng đến công tác chuẩn bị cho Đại hội Đảng bộ tỉnh Yên Bái sắp tới, làm tốt công tác nhân sự, lựa chọn những đồng chí có đủ phẩm chất đạo đức, năng lực vào Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh.